Tồn tại gây bức xúc và hoài nghi cho nhiều người. Từ ngày 26 tháng 2 đến ngày 6 tháng 3, một số tài xế kết hợp với người dân địa phương thực hiện kiểm đếm thủ công xe qua trạm BOT Ninh Lộc thuộc dự án mở rộng quốc lộ 1A dài 38 km đoạn qua phía Bắc tỉnh Khánh Hòa để giám sát tiền thu phí.
Việc đếm xe qua trạm cho thấy là người dân không tin tưởng vào chủ đầu tư BOT hoặc chí ít có sự nghi ngờ.
Nhiều ý kiến cho rằng người dân đi qua trạm phải trả tiền thì họ có quyền.
Đòi hỏi minh bạch. Họ làm vậy là muốn biết mức thu như vậy hàng ngày thì bao nhiêu và bao lâu sẽ hoàn vốn.
Họ kiểm đếm xong, nếu có cung cấp số liệu tới cơ quan chức năng thì sẽ lấy đó làm tham khảo để thực hiện công tác quản lý cũng hoàn toàn là bình thường.
Cái quyền người dân ấy không ai ngăn cản được.
Còn sử dụng cái công bố đó thì ta phải cân nhắc để xem nó chính xác đến đâu, đúng không?
Vậy thì tại sao ta không tự minh bạch hóa đi?
Để người dân xem.
Cái minh bạch hóa ra như thế nào?
Nếu chúng ta chủ động minh bạch hóa, doanh nghiệp chủ động để doanh nghiệp chứng minh rằng chúng tôi rất thiệt thòi thì nhà nước hãy bù đắp cho họ.
Thì nếu như mà quả thực là nó là vượt quá cái quyền hưởng thì chúng ta điều chỉnh lại.
Để người dân có thể là người ta sẽ có cơ sở giám sát một cách khoa học.
Cho nên tôi nghĩ rằng là cái việc ngăn cản họ là không được.
Chỉ có tạo điều kiện cho họ có thể giám sát một cách minh bạch nhất.
Chính xác nhất.
Thế nhưng thay vì hỗ trợ người dân kiểm đếm xe để thể hiện sự minh bạch ở dự án này.
Thì ông Hồ Đình Trung, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư BOT Đèo Cả Khánh Hòa lại cho rằng.
Nhóm người xuất hiện tại các làn thu phí, ngồi cạnh cabin thu phí, không mặc trang phục đúng quy định của nhân viên thu phí.
Quan ngại có thể xảy ra các tình huống nguy hiểm như khống chế, cưỡng chế, cướp bóc tài sản.
Tương tự như sự việc xảy ra tại trạm Long Thành Dầu Giây.
Thậm chí vào ngày 7 tháng 3, doanh nghiệp này còn gửi văn bản đề nghị Văn phòng Chính phủ báo cáo Thủ tướng.
Chỉ đạo Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa, Bộ Giao thông Vận tải để thành lập công tác liên ngành.
Thực hiện việc giám sát thu phí tại trạm Ninh Lộc, tổ chức điều tra xử lý nghiêm minh các hành vi vi phạm pháp luật.
Thế nhưng trái ngược với phản ứng gay gắt của chủ đầu tư trạm BOT này, lãnh đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam nói gì?
Thì người dân có quyền giám sát.
Và cái việc thực hiện giám sát đấy thì theo tôi là không được ảnh hưởng đến cái việc đảm bảo giao thông.
Cũng như cái việc thu phí của các nhà đầu tư.
Thì người dân cứ tiếp tục giám sát.
Và chúng tôi cũng khẳng định rằng khi người dân kết thúc giám sát.
Thì sẽ gửi kết quả cho Tổng cục cũng như các cơ quan thanh tra pháp lý.
Thì chúng tôi sẽ xử lý.
Và đợt này thì chúng tôi sẽ mời kể cả công an cùng với thanh tra Bộ Giao thông Vận tải cùng tổng cục.
Sẽ thực hiện giám sát công tác lưu trữ công khai trong thời gian đó.
Để đối soát với người dân, để công khai cho dư luận.
Đã hiểu rõ được cái tính minh bạch, cái tính chính xác của các cái công tác thu phí của các trạm BOT.
Lãnh đạo Tổng cục Đường bộ cũng cho rằng việc kiểm đếm xe của người dân.
Bảo đảm trật tự an ninh và không gây ảnh hưởng tới hoạt động của trạm thu phí.
Thì đó cũng là kênh thông tin để thể hiện tính minh bạch trong quản lý thu phí BOT hiện nay.
Để giải quyết triệt để những tồn tại đối với BOT giao thông.
Và cũng để có được sự ủng hộ của người dân thì không có cách gì khác là phải minh bạch.
Một giải pháp đã được đưa ra, đó là triển khai lắp đặt hệ thống thu phí không dừng ở các trạm BOT.
Quyết định 07 của Thủ tướng Chính phủ đến hết năm 2018 trên tuyến quốc lộ 14 và quốc lộ 1.
Thì sẽ lắp đặt không dừng 100% ở các trạm thu phí và năm 2019 thì toàn bộ tuyến quốc lộ phải thu phí không dừng.
Tuy nhiên, công việc này đến nay vẫn chưa thực hiện được. Hiện nay thu phí không dừng có 4 chủ thể tham gia vào quá trình giám sát. Đầu tiên, chủ phương tiện sử dụng ứng dụng trên điện thoại. Mỗi lần xe đi qua trạm đều có tin cảnh báo và có.
Xuất hóa đơn điện tử theo thông tư 39. Hiện nay cả nước có khoảng 3 triệu phương tiện. Khi họ tham gia thu phí không dừng, họ chính là những người trực tiếp tham gia giám sát. Thứ hai là chủ đầu tư BOT giám sát qua đăng kiểm. Thứ ba là hệ thống VETC độc lập với BOT và không có BOT can thiệp vào hệ thống dữ liệu.
Và cuối cùng là cơ quan nhà nước giám sát qua báo cáo dữ liệu trực tuyến về Tổng cục Đường bộ mỗi khi có giao dịch.
Điều này bảo đảm minh bạch, công khai trong từng khâu thu phí.
Nếu mà nói về công nghệ thì em thấy cũng không có gì gọi là cản trở cả, rất là nhanh.
Đi qua thì qua cái là có ngay một thông tin báo về rất là rõ ràng.
Khi lắp cái tự động hôm nay cho đến bây giờ là tất mọi thứ xe cộ đi qua nó thuận tiện, nó nhanh.
Cho tất cả mọi hành khách đi xe.
Tuy nhiên, việc lắp đặt hệ thống thu phí tự động vẫn còn chậm trễ.
Thậm chí nhiều trạm có lắp cũng chỉ là cho có vì vẫn để làn hỗn hợp cho xe vào.
Trạm BOT Hà Nội Bắc Giang là một ví dụ.
Em ơi, cho anh hỏi cái làn thu phí tự động này nhiều xe không?
Nhiều tương đối, chỗ em là thu hỗn hợp.
Điều này khiến nhiều người chưa thấy được sự tiện ích của lắp đặt hệ thống thu phí không dừng.
Và là một khó khăn trong triển khai đồng bộ được trên tất cả các tuyến.
Theo công ty cổ phần Tasco, nhà đầu tư hệ thống dự án thu phí không dừng.
Thì nhà đầu tư này chỉ đạt khoảng 13% doanh thu và bị thâm hụt khoảng 9 tỷ đồng mỗi tháng.
Chưa tính chi phí duy tu bảo dưỡng thiết bị do các chủ đầu tư BOT chậm trễ việc thực hiện.
Đến bây giờ tính theo như phương án tài chính thì dự án đang chỉ.
Doanh thu của dự án đang chỉ đạt được khoảng 12 đến 13%.
Cái doanh thu hoàn vốn cho dự án BOO thì đó cũng là một cái yếu tố nó gây ảnh hưởng đến tiến độ của dự án.
Liên quan đến tiếp tục cấp tín dụng của ngân hàng tài trợ vốn cho dự án.
Chủ đầu tư của hệ thống các tuyến cao tốc là một trong những chủ đầu tư chậm chạp nhất thì cũng đã hứa.
Nhưng lời hứa này không biết sẽ thực hiện đến đâu.
Hy vọng là trong tháng 3 này bọn em phát hành được cái hồ sơ mời thầu.
Đấu thầu các nhà cung cấp đấu thầu gọi là công khai đấy.
Không có đấu thầu trong nước.
Đây là vốn trong nước, là đấu thầu rộng rãi trong nước thôi.
Thì cố gắng làm sao mà cuối quý 2 hoặc đầu quý 3 là bọn anh sẽ đưa vào vận hành.
Vận hành cái thu phí ETC đấy.
Một điều đáng băn khoăn tại sao không có chế tài nào để thực hiện lắp đặt thu phí không dừng tại các trạm.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ có giải pháp gì để thực hiện được yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ sau nhiều lần lỗi hẹn?
Một cuộc họp kiểm điểm tiến độ dự án về thu phí không dừng được tổ chức mới đây cho thấy.
Bằng nhiều biện pháp quản lý doanh thu.
Tại các trạm BOT, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải quyết triển khai xong thu phí không dừng trong năm 2020.
Và sẽ dừng thu phí BOT những trạm nào chậm trễ áp dụng thu phí không dừng.
Tại cuộc họp về kiểm điểm, ông Nguyễn Danh Huy, Vụ trưởng Đối tác Công tư Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Hiện 26 trạm trên quốc lộ 1 và đường Hồ Chí Minh qua Tây Nguyên đã vận hành ETC trên tổng số 44 trạm giai đoạn 1.
Các trạm còn lại trên tuyến quốc lộ và cao tốc đang triển khai có thể hoàn thành trong năm 2019.
Tuy nhiên, riêng việc lắp đặt ETC trên 5 tuyến cao tốc thuộc Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Quản lý diễn ra chậm chạp, triển khai không quyết liệt.
Điều này làm ảnh hưởng tới tiến độ lắp đặt ETC tại cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Trong khi đây là khu vực cửa ngõ thủ đô thường xuyên bị ủn tắc.
Về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đề nghị triển khai trước thu phí không dừng.
Ở các trạm thu phí cửa ngõ thành phố lớn như cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình, Pháp Vân Cầu Rẽ.
Do lượng xe đông và hay ùn ứ, Tổng cục Đường bộ có trách nhiệm giám sát việc này để đẩy nhanh tiến độ.
Tôi đề nghị là ưu tiên các cửa ngõ các thành phố lớn, thủ đô Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh. Ưu tiên.

ưu tiên số một là triển khai trước cho các trạm này để chúng ta tạo điều kiện cho người dân đi lại qua trạm nó nhanh nhất

Mà chúng ta đưa vào thu phí tự động không dừng thì rõ ràng là cái việc lưu thông nó sẽ rất là tốt.
Do đó là tôi đề nghị là rà soát lại tất cả các cửa ngõ các thành phố lớn và ưu.

Đặt trước. Để.

Hai thu phí không dừng có 33 trạm bao gồm 10 trạm trên quốc lộ 1 và đường Hồ Chí Minh đoạn qua Tây Nguyên.
Ba trạm thuộc các tuyến quốc lộ và cao tốc khác.
Tất cả sẽ được đấu thầu quốc tế để bảo đảm công khai minh bạch trong việc lựa chọn nhà đầu tư hệ thống thu phí không dừng.
Vấn đề thứ hai là vếch hiện nay cái tiền thu phí báo cáo Bộ trưởng là chưa đến kỳ hạn trả nợ là vẫn gửi trong ngân hàng.
Vẫn có cả tiền lãi để mà xử lý cái đó.
Nếu Ủy ban quản lý vốn nhà nước mà không quyết liệt cái này thì chúng ta sẽ tắc.
Vì đây là cái mấu chốt của cái hệ thống cao tốc.
Hiện nay đang sở hữu là vận hành 5.
Cái dự án. Do vậy là đã đề xuất cái phương án là đi thuê thiết bị.
Thuê các thiết bị tại làng.
Cái này thì cũng đã báo cáo Thứ trưởng Thọ và cũng đã có thống nhất phương án như thế.
Thì Thứ trưởng Hậu đã có thông báo là cho nghiên cứu theo cái phương án đấy.
Về phía nhà cung cấp dịch vụ đề nghị giải quyết khó khăn và sớm được ký lại phụ lục hợp đồng với Bộ Giao thông.
Và ký hợp đồng với các nhà đầu tư bot để bảo đảm tiến độ hoàn thành trong năm.
2019. Phải sớm được ký lại cái phụ lục hợp đồng BO.
Cùng với đó là sớm ký cái phụ lục hợp đồng BOT với các nhà đầu tư. Thì đây.
Hai cơ sở để triển khai cho khả thi cái phương án tài chính của dự án điều chỉnh.
với những thiết bị này
Kiện này thì dự án mới có thể khả thi được và mới có thể đáp ứng được cái yêu cầu tiến độ là hoàn thành trong năm nay.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các nhà đầu tư BOT phải thực hiện nghiêm tiến độ lắp đặt hệ thống thu phí không dừng.
Nhất là các doanh nghiệp dự án cao tốc, sẽ xử lý nghiêm đơn vị chậm trễ.
Đồng thời, Bộ Giao thông Vận tải sẽ sửa thông tư 49 để hoạt động thu phí không dừng thực sự phát huy hiệu quả.
Mong muốn của cả xã hội là công khai minh bạch.
Mong muốn của Bộ Giao thông cũng như Chính phủ là như vậy.
Do đó cái thông tư 49 mà sắp tới sửa đổi đó sẽ tập trung để làm sao là khuyến khích người dân.
Và khuyến khích cái việc là thu phí không dừng một cách là tốt nhất.
Do đó những cái hành vi mà liên quan đến là đi sai làn giống như đồng chí huyện nói đó.
Mà nó cản trở cái việc mà lưu thông của thu phí không dừng là không được phép.
Ngoài ra, Bộ cũng tổ chức giám sát phần mềm riêng tất cả các trạm thu phí.
Bây giờ là có khi một xe đi qua.
Một làn, một cửa đấy, thì nó sẽ 1 đến 1 2 3, tức là 3 giây thì nó truyền về cái máy chủ của nhà đầu tư lưu.
Và đồng thời song hành là nó truyền về Tổng cục được thuê cái dự án được truyền về Tổng cục.
Có nghĩa là gì, khi về nộp cục chúng tôi sẽ lưu lại. Lưu lại.
Tức là giám sát lưu lại.
Thì như thế là người dân hay tất cả các cơ quan pháp luật là có dữ liệu ở trên tổng cục và có dữ liệu của dưới kia, cho nên nó không thể thất thoát. Mà công.

Dư luận đang quan tâm nhiều nhất, đang đặt câu hỏi nhiều nhất.
Tại sao lại như thế?
Thì hôm nay tôi báo cáo các đồng chí là ngoài cái thu phí không dừng.
Hiện nay Bộ đang triển khai một cái phần mềm độc lập để kiểm soát.
Về vấn đề thu phí của tất cả các trạm BOT.
Mà kể cả là các trạm BOT của bộ và sau này các trạm BOT các tỉnh.
Đồng thời, Tổng cục Đường bộ Việt Nam, cơ quan được giao thực hiện đề án thu phí không dừng.
Sẽ sớm trình lên Bộ Giao thông Vận tải những giải pháp quyết liệt đối với.
Thu phí cố tình chây ì việc lắp đặt thu phí không dừng.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ làm gương thực hiện dán thẻ thu phí tự động không dừng trước.
Và tiến hành giám sát việc lắp đặt thu phí không dừng và thu phí một dừng.
Bằng một quy trình riêng để bảo đảm tất cả các khâu được công khai.
Minh bạch, rõ ràng.
Hiện cả nước có hơn 3 triệu ô tô, nhưng lượng xe dán thẻ ETAP chưa đến 1 triệu.
Để tạo thuận lợi cho người dân, Bộ Giao thông sẽ kiến nghị chính phủ cho phép giữ lại 1 tới 2 làn thu phí thủ công.
Cho những xe không dán thẻ lưu thông.
Đặc biệt để khuyến khích người dân sử dụng thu phí tự động.
Sau 31 tháng 12 năm 2019, những xe không dán thẻ ETAS sẽ không được đi vào làn thu phí tự động không dừng.
Mà phải xếp hàng chờ đi qua làn thủ công.
Ngoài ra, Bộ Giao thông Vận tải sẽ làm việc với 14 địa phương có dự án BOT.
Nghiên cứu theo hướng một thẻ etat có thể đi được tất cả các trạm để khuyến khích người dân.
Không trả tiền mặt khi đi qua trạm, bảo đảm minh bạch việc thu phí.
Rõ ràng việc rà soát các dự án BOT và quản lý thu phí là trách nhiệm của nhà nước.
Của ngành giao thông vận tải.
Nhưng để thuyết phục dư luận đúng nghĩa vẫn phải là những con số công khai và minh bạch.
Hy vọng với giải pháp quyết liệt được đưa ra, Bộ Giao thông Vận tải sẽ hoàn thành việc.
Lắp đặt thu phí không dừng theo đúng yêu cầu của Thủ tướng.
Để thu phí không dừng thực sự là một giải pháp minh bạch trong thu phí BOT.
Cũng như phát huy hiệu quả của các dự án xã hội hóa hạ tầng giao thông.
Xin cảm ơn quý vị.
Đã quan tâm theo dõi chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt.